Mùa mưa bão năm nay đã bắt đầu, để bảo đảm an toàn chạy tàu, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã triển khai nhiều biện pháp nhằm khắc phục và hạn chế những tổn thất do thiên tai gây ra.
Rủi ro lớn nhất khi mưa bão xảy ra với ngành đường sắt là mưa lớn gây sạt trượt, bởi đặc thù của đường sắt là chạy bám theo đường ven, một bên là đồi, một bên là đường, trong điều kiện chưa thể kè tất cả các điểm có nguy cơ sạt trượt trên toàn tuyến.
Chuẩn bị cho công tác đấy thì chúng ta toàn bộ công tác hậu cần chuẩn bị vật tư, nhân lực, nguồn lực là luôn luôn sẵn sàng.
Và cái thứ hai là cái công tác tuần đường, kiểm tra đường phải rất là sát sao và chặt chẽ để tránh cái trường hợp mà khi mà sạt trượt nó xảy ra, sạt ta luy âm hoặc ta luy dương xảy ra mà chúng ta không có được thông tin báo trước.
Thì cái việc tàu nó khác với ô tô là cái cự ly hãm của nó rất dài, 800 mét cự ly hãm.
Do cái công tác tuần đường.
Cảnh báo kiểm soát các cái điểm có thể rủi ro sạt trượt là phải đề cao lên rất là nhiều so với lại các thời điểm bình thường cũng như các phương thức vận tải khác.
Mùa mưa bão năm 2019 vẫn đang diễn biến phức tạp, khó đoán được diễn biến bất thường.
Vì vậy, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã yêu cầu các đơn vị thực hiện tốt công tác chuẩn bị, sẵn sàng đối phó, đồng thời mong muốn nâng cao việc phối hợp với các địa phương trong công tác phòng chống thiên tai.